Trong những ngày gần đây, nhiều người dân đã tập trung về bãi đá bưởi thuộc xã Liễu Đô, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Để đào bới tìm kiếm đá quý, tìm kiếm giấc mơ đổi đời.
Bởi trước đó có lời đồn là có người đào được viên đá trị giá 5 tỷ tại đây.
Thực trạng này đòi hỏi các cấp chính quyền địa phương cần sớm có biện pháp để ổn định tình hình.
Vận động người dân dừng việc đào bới, tránh các hậu quả khó lường có thể xảy ra.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang có mặt tại bãi bưởi thôn Chính Quân, xã Liễu Đô, huyện Lục Yên.
Thì trước một tuần thông tin trở lại đây thì trên mạng xã hội đã xuất hiện những thông tin người dân đã đào được viên đá tiền tỷ.
Tuy nhiên thì với cái thông tin đấy thì có hàng nghìn người đến với bãi Bưởi để đào bới.
Tuy nhiên thì họ đều mang một cái nỗi thất vọng ra về, đó là không tìm thấy viên đá quý nào.
Theo người dân xã Liễu Đô, thông tin có người đào được viên đá 5 tỷ lan nhanh trong cuối tháng 6.
Rất nhanh sau đó.
Người người, nhà nhà kéo nhau lên núi, đổ về khu vực bãi Bưởi, thôn Chính Quan, xã Liễu Đô.
Đá quý thì chưa thấy, nhưng nguy cơ mất an toàn rất rõ ràng từ những dãy đá tai mèo sừng sững.
Từ những hố sâu hun hút, dưới chân những tảng đá sẵn sàng sập xuống bất cứ lúc nào.
Em lên hôm nay là được 2 ngày rồi, nhưng mà chả được gì đâu. Cũng.
Gọi là thấy mọi người cũng đi làm đông thì em ở nhà phải đi làm xây.
Thấy mọi người đi đông thì cũng thấy vui thì em cũng đi theo thôi.
Thực ra chả được gì cả.
Em cũng thấy gọi là.
Mệt, mệt đấy, chả được gì.
Em cũng thấy mọi người đào cũng hố sâu này cũng nếu mà nó sập xuống thì chắc là cũng nguy hiểm.
Gần chục ngày qua, lúc đông nhất tại khu vực núi đá Bãi Bưởi.
Có cả nghìn người chen chúc nhau đào bới, hy vọng đổi đời.
Cả khoảng không gian ngột ngạt bởi tiếng nói, tiếng cuốc xẻng và cả tiếng thở nặng nhọc trong thời tiết nắng nóng.
Đến chiều 8 tháng 7, sau nhiều nỗ lực tuyên truyền vận động của chính quyền địa phương và ngành chức năng.
Khoảng 100 người vẫn ở lại khu vực này tìm vận may.
Nguyên nhân chính thì chúng ta phải xác định này.
Thứ nhất là chúng ta xác định là Lục Yên là một huyện có đá quý.
Mà đá quý này nằm rải rác ở các xã.
Ở bất cứ ở địa bàn nào, thời điểm nào có thể người dân phát hiện ra.
Có những viên nho nhỏ người ta có thể bán thu nhập được dăm ba trăm, 1-2 triệu.
Thế sau đó thì có thể người ta một hai người kiếm được cái viên đấy.
Dẫn đến một cái tin đồn, cái dư luận.
Thế sau đó những người hiếu kỳ tiếp tục là đi tìm vận may.
Đấy là việc thứ nhất.
Việc thứ hai chúng ta không loại trừ là một số đối tượng là buôn bán đá quý trái phép.
Lợi dụng vào việc này để thu lời.
Theo chính quyền huyện Lục Yên, vài năm trước có ba người cùng chung mua một viên đá trị giá 3,8 tỷ đồng của người dân.
Tuy nhiên khi về xẻ ra bán, giá trị thực của viên đá thu về chỉ gần 400 triệu đồng.
Chứ không có việc tìm thấy viên đá quý trị giá.